Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa có công văn yêu cầu các địa phương báo cáo tình hình lao động, tiền lương, tiền thưởng, nợ lương của doanh nghiệp trên địa bàn trước ngày 27 tháng 12.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cũng đề nghị các sở, địa phương chủ động phối hợp với các đơn vị sử dụng lao động, liên đoàn lao động và các cơ quan liên quan nắm bắt tình hình sản xuất kinh doanh, đời sống công nhân lao động.
Các cơ quan tổ chức kịp thời hướng dẫn hỗ trợ các doanh nghiệp, người sử dụng lao động trên địa bàn thực hiện đúng các chế độ chính sách đối với người lao động theo quy định của pháp luật.
Nhất là trong dịp Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán năm 2021, rà soát các thỏa thuận trong hợp đồng lao động, thỏa ước lao động tập thể, các quy định trong nội quy, quy chế của doanh nghiệp.
Để thực hiện nhất là các nội dung về tiền lương, tiền thưởng và các chế độ phúc lợi khác đối với người lao động trong dịp Tết, tuyên truyền, vận động để người lao động, người sử dụng lao động có những thỏa thuận, bảo đảm cùng nhau chia sẻ khó khăn.